Tại cuộc họp, Thường trực Chính phủ cũng nghe và cho ý kiến đối với việc xây dựng nghị quyết 19 năm 2019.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
Thủ tướng yêu cầu sau khi hoàn thiện dự thảo, cần tiếp tục lấy ý kiến các bộ ngành làm điều hành quản lý nhà nước.
Phải lắng nghe nhân dân, dư luận xã hội để kịp thời xử lý, giải quyết tốt hơn, không chỉ những chỉ tiêu pháp lệnh.
Mà Đảng, Quốc hội giao mà giải quyết cả các bức xúc, điểm nghẽn trong xã hội.
Như vậy, nghị quyết có sức sống, bám sát thực tiễn.
Thủ tướng quán triệt dự thảo nghị quyết 19 cần sớm ban hành ngay từ đầu năm, cùng thời điểm với nghị quyết 01.
Với quan điểm tiếp tục cải thiện mạnh mẽ môi trường đầu tư.
Kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh, cần tính toán kỹ các mục tiêu, chỉ tiêu với quyết tâm phấn đấu cao nhất.
Rõ ràng, minh bạch hơn và dễ giám sát, đánh giá.
Thủ tướng nhất trí lãnh đạo các bộ ngành địa phương phải trực tiếp chỉ đạo thực hiện các chỉ tiêu cụ thể.
Và cho rằng cần có đánh giá nghiêm túc, khách quan việc thực hiện với chế tài xử lý cương quyết.
Như công khai các bộ ngành địa phương không thực hiện tốt, ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh.
Về kinh tế vĩ mô, Thủ tướng đề nghị cần phối hợp tốt các chính sách để giữ ổn định kinh tế vĩ mô.
Chính sách tiền tệ và chính sách tài khóa phối hợp thế nào?
Về tăng trưởng kinh tế, cần coi đây là trọng tâm, không được chủ quan.
Tăng trưởng nhanh là tốt, nhưng quan trọng là phải giữ được sự ổn định và tâm lý kỳ vọng tích cực.
Số lượng cần đi liền với chất lượng tăng trưởng.
Thủ tướng cho rằng cần tính toán cả khu vực kinh tế không chính thức.
Về chính sách tài khóa và đầu tư công, phải tiếp tục tái cơ cấu ngân sách để bảo đảm đầu tư.
Tiết kiệm chi tiêu thường xuyên một cách thực sự.
Bộ Tài chính cần có giải pháp kiểm soát chặt chẽ hơn tình trạng lãng phí.
Phải quyết liệt giải ngân vốn đầu tư công theo đúng kế hoạch, tiến độ dự án đầu tư.
Giảm chi phí cơ hội vốn đầu tư công, thúc đẩy một số công trình quan trọng.
Xử lý rứt điểm các tồn tại, bất cập về bot, bt theo nghị quyết của Quốc hội.
Theo Thủ tướng, có vấn đề xã hội rất quan tâm là đề án cải cách thuế để trình Quốc hội xem xét.
Bộ Tài chính cần đặc biệt quan tâm vấn đề này để người dân hiểu, ủng hộ, tránh hiểu sai, hiểu nhầm.
Thủ tướng lưu ý việc kiểm soát lạm phát trong bối cảnh tình hình quốc tế có nhiều biến động.
Đẩy mạnh xúc tiến thương mại quốc tế.
Về chính sách lĩnh vực công nghệ, cần thúc đẩy chính phủ điện tử, đẩy mạnh thanh toán điện tử.
Xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia, phát triển doanh nghiệp công nghệ, nhất là doanh nghiệp công nghệ cao.
Bộ Thông tin và Truyền thông chủ trì phối hợp với Bộ Khoa học và Công nghệ.
Các bộ liên quan phải triển khai việc đưa công nghệ vào Việt Nam như thế nào.
Đổi mới sáng tạo tại Việt Nam như thế nào.